Tìm kiếm giải pháp thúc đẩy quan hệ hợp tác văn hóa giữa Việt Nam và Liên bang Nga là nội dung chính của cuộc hội thảo bàn tròn Hợp tác văn hóa Việt Nga thực trạng và triển vọng do Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga tổ chức ngày 20 tháng 3 tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga.
Hội thảo đã thu hút sự tham gia của đông đảo các nhà nghiên cứu, giảng viên, các chuyên gia Việt Nam học từ nhiều trung tâm nghiên cứu, trường đại học của Nga, đại diện Hội người Việt Nam, các ban ngành Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga cùng đông đảo sinh viên và nghiên cứu sinh hai nước.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đóng góp nhiều tham luận với nội dung bàn về triển vọng, tiềm năng hợp tác văn hóa giữa hai nước Việt Nam Liên bang Nga, đồng thời nhấn mạnh ngôn ngữ và văn hóa của mỗi nước luôn là một kênh giao lưu văn hóa, hữu nghị, giúp nhân dân hai nước xích lại gần nhau hơn.

tại hội thảo các đại biểu đã đóng góp nhiều tham luận với nội dung bàn về triển vọng tiềm năng hợp tác văn hóa giữa hai nước việt nam liên bang nga đồng thời nhấn mạnh ngôn ngữ và văn hóa của mỗi nước luôn là một canh giao lưu văn hóa

Về văn hóa, nghệ thuật Việt Nam.